Thái Lan, Hàn Quốc và Bỉ đã xác nhận thêm các trường hợp dương tính với virus corona chủng mới.
Hiện những bệnh nhân này đang được theo dõi chặt chẽ và giới chức các nước tiếp tục tăng cường nhiều biện pháp ngăn chặn dịch lây lan.
Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc cho biết trường hợp nhiễm virus corona mới nhất tại nước này là một phụ nữ 42 tuổi.
Vừa trở về từ Thái Lan ngày 19 tháng 1 và bắt đầu có dấu hiệu phát bệnh ngày 25 tháng 1.
Đây cũng là ca nhiễm thứ 16 tại Hàn Quốc.
Trong khi đó tại Thái Lan, xác nhận thêm 6 trường hợp nhiễm virus corona chủng mới, trong đó có 4 công dân nước này và 2 người Trung Quốc.
Bộ Y tế Bỉ xác nhận trường hợp đầu tiên dương tính với virus corona và người này đang được giám sát y tế chặt chẽ.
Trường hợp này nằm trong số 9 công dân Bỉ trở về từ Vũ Hán ngày 2 tháng 2 vừa qua. Tuy nhiên, 8 người còn lại cho kết quả âm tính.